Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Tháp cùng với các ngành liên quan đã họp, thông tin chính thức khẳng định.
Không có trường hợp một người đi cùng bệnh nhân số 332 trốn cách ly y tế tập trung.
Qua điều tra, nam thanh niên không đi cùng với người nhiễm COVID-19 từ Campuchia về.
Và chỉ là người đến nhận lại phương tiện sau khi lực lượng biên phòng phát hiện bắt giữ ba đối tượng nhập cảnh trái phép.
Nam thanh niên có gặp bệnh nhân số 332 tại trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước khoảng 30 phút.
Và có đeo khẩu trang theo yêu cầu của lực lượng chức năng.